Vô cùng phong phú. Văn hóa dân tộc Dao hòa vào dòng chảy của văn hóa các dân tộc anh em đã góp phần hình thành nên một Việt Nam đa dạng và đậm đà bản sắc.
Có lẽ vì vậy mà mỗi lần đến với bản làng người Dao là một lần được sống trong không gian của những lễ cấp sắc, những làn điệu báo dung ngọt ngào, trở đầy tâm tư tình cảm của con người nơi đây.
Và đặc biệt, có thể tham dự Tết nhảy, một nghi lễ mà đôi khi cả cuộc đời của người đàn ông Dao cũng chỉ tổ chức được một lần.
Suốt hàng trăm năm nay, dãy Tản Viên được biết tới là nơi sinh sống của những bản làng người Dao.
Cuộc sống du canh du cư khiến người Dao luôn gắn với núi rừng.
Vậy nên dù đã hạ sơn định cư tại ba thôn Yên Sơn, Hợp Sơn và Hợp Nhất của huyện Ba Vì, Hà Nội.
Nhưng những nét văn hóa độc đáo mang đậm phong vị hồn nhiên của núi rừng thì vẫn không có gì thay đổi.
Và đó cũng là lý do khiến thủ đô Hà Nội thêm đặc biệt với những nét văn hóa độc đáo mới. Cứ vào tháng Chạp âm lịch hàng năm thì.

hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
Họ bày biện các lễ vật thờ cúng, rồi làm lễ khấn, xin được làm Tết nhảy và kính mời các thần linh, bàn vương, gia tiên về dự lễ.
Lễ này được thực hiện bằng các điệu múa mời như đưa đường, bắc cầu để đưa đón thần linh, tổ tiên về ăn Tết.
Phần chính lễ được xem là quan trọng nhất và có thời gian dài nhất.
Phần này được bắt đầu từ lễ khai đàn và kết thúc bằng lễ chiêu binh.
Xuyên suốt nội dung phần chính lễ là các điệu múa, lời hát kết hợp với tiếng chiêng trống.

Là điệu múa dao.
Múa dao còn gọi là múa ra binh vào tướng.
Một điệu múa rất hùng tráng, biểu dương cho tinh thần thượng võ của người Dao.
Những thanh niên khỏe mạnh đã qua lễ cấp sắc.
Với đạo cụ múa là con dao găm bằng gỗ.
Thực hiện những động tác nhảy, quay, nhún rất nhanh, mạnh, dứt khoát.
Lướt đi trong tiếng trống, tiếng kèn, như tái hiện lại những trang sử vẻ vang, oanh liệt của cha ông xưa trong quá trình đấu tranh chống lại giặc giã.
Bên cạnh đó còn có những điệu múa truyền thống như múa phát nương hay còn gọi là múa được mùa.
Đây là điệu múa diễn tả lại quá trình lao động của người Dao từ lúc phát nương cho đến khi thu hoạch.
Với những động tác rất gần gũi trong sản xuất như phát cây, chọc lỗ, tra hạt, gặt, phơi, xay giã.
Nó có cái ba điệu múa chính, thì mỗi một cái điệu múa chính đấy thì nó lại có như múa gươm thì nó có 9 điệu.
Mình còn múa một cái bài đọc sách của mình này thì nó chỉ có 4 điệu múa thôi. Đấy.
Còn chạy rùa thì nó nhiều, chạy rùa thì nó 9 điệu chạy rùa.
Trong Tết Nhảy nó tập hợp hầu hết các cái nghệ thuật dân gian ở trong này.
Trước hết là nghệ thuật ngôn từ, thứ hai là nghệ thuật âm nhạc.
Thứ ba là nghệ thuật múa, thứ tư là nghệ thuật tạo hình.
Trước khi làm lễ thì người ta phải mất rất nhiều công.
Ở cái nhà nhà ông trưởng họ đấy, có nơi người ta gọi nhà cái đấy, người ta trang trí cái nhà bằng tranh thờ.
Và tranh thờ rất là đẹp.
Có nơi là 18 tranh thờ, có nơi là 15 tranh thờ, có nơi là 24 tranh thờ được bày ra.
Mỗi một tranh thờ thì đều biểu tượng của một vị thần, vị tướng đến.
Còn có nghệ thuật ẩm thực nữa, vì trong món ăn thì không phải người ta ăn bình thường.
Nó có những món để dâng lên thánh thì ăn theo nghệ thuật ẩm thực.
Có những món mà ăn chay của các thầy, nhưng đồng thời có những món ăn cộng đồng.
Mỗi một món ăn đấy thì nó có đặc trưng riêng.

Điệu múa truyền thống theo quan niệm của người Dao như múa chạy cờ, múa kiếm, múa chuông, múa văn, múa võ.
Nhưng đặc sắc nhất vẫn là múa rùa, một điệu múa không thể thiếu trong Tết nhảy.
Để tiến hành điệu múa, người ta lập một đàn cúng.
Trên đó có bát nước, bát hương, một miếng vải trắng.
Trên đó có gạo và tiền xu, rồi lấy mũ của thầy cúng úp lên trên các lễ vật.
Tốp múa đi xung quanh đàn cúng, thực hiện các động tác theo quy ước của dân tộc và theo hướng dẫn của thầy múa.
Sự tích kể lại rằng, xưa kia mọi người đang yên vui hưởng cuộc sống thanh bình, mùa màng tươi tốt, lợn đầy nhà, gà đầy sân.
Bỗng xuất hiện một con rùa yêu quái.
Đến quấy nhiễu bản làng, làm mùa màng thất bát, gieo rắc bệnh tật cho con người, làm đảo lộn cuộc sống yên vui thanh bình của bà con trong bản.
Vì thế người dân phải kêu cứu đến Bàn Vương, tổ của người Dao.
Bàn Vương báo mộng cho dân làng trong bản biết tất cả đều do con rùa yêu quái gây ra, phải tìm cách bắt, dâng cúng tổ tiên mới có thể yên ổn được.
Từ đó trở đi, trò múa rùa chính thức.
Rùa, để chạy rùa, người ta dùng 12 con dao bằng gỗ được đẽo gọt cẩn thận, có sơn màu, cắm dọc nền nhà hình chữ chi.
Người múa tay cầm chuông, lúc đi lúc chạy lom khom theo hình lượn vòng tròn quanh đàn cúng.
Lúc đi ngược, lúc chạy xuôi, múa theo sự chỉ huy của ông thầy cúng.
Diễn tả các động tác bắt, trói và khiêng rùa về nhà để dâng cúng bản vương và các vị thánh tổ tiên người Dao.
Vậy nên múa rùa được xem là một trong những nghi lễ đội ơn thần linh.
Trời đất đã cứu giúp người Dao thoát chết.
Và có cơ hội được mưu sinh, lạc nghiệp trên mảnh đất mới. Con rùa là trong cái văn hóa người Dao thì nó có nhiều sự tích. Rùa là biểu tượng của âm dương, cho đến biểu tượng của.
Tượng của thế giới âm, cho nên mà khi mà bắt rùa được là người từ thế giới dương bắt được rùa là như là chiến thắng.
Và đã là chiến thắng như thế thì người ta có rất nhiều điệu múa diễn tả lại cái cuộc sống của rùa và cách bắt rùa như nào.
Các cái mưu mẹo của người Dao ra sao, lừa rùa, bắt rùa như thế nào, tất cả diễn tả thành điệu múa như thế.
Ở đây người ta phản ánh cái hình tượng âm dương, đồng thời người ta phản ánh cả cái con rùa trong văn hóa cổ của phương Đông ấy.
Con rùa là như một biểu tượng biết trước của chữ này, lại có thể là cái.
Biểu tượng vững chãi này, có thể biểu tượng là đoán mộng này, vân vân, tất cả những cái biểu tượng đó.
Thì người ta lồng ghép vào con rùa và con rùa đó đã trở thành, khi mà bắt được rùa tức là đã chiến thắng.
Nhìn chung, động tác của các điệu múa nhảy khá đơn giản, mang tính tượng hình cao.
Nhưng diễn ra liên tục trong 3 ngày Tết nên cần người khỏe mạnh tham gia.
Ai mệt thì ra, người khác vào thay thế.
Người ra ăn uống rượu thịt no say rồi lại vào nhảy tiếp.
Và suốt thời gian diễn ra Tết nhảy, các điệu múa được biểu diễn lặp đi lặp lại nhiều lần.
Mỗi người phải nhảy múa hàng trăm lượt liên tục cả ngày cả đêm, trong tiếng chuông, tiếng trống rục rã.
Các thầy cúng vừa múa vừa hát những bài hát xưa theo sách cổ người Dao.
Với nội dung kể về nguồn gốc dân tộc Dao, về quá trình người Dao vượt biển.
Quá trình mưu sinh trên đất mới, dựng vợ gả chồng, sinh con đẻ cái trong từng gia đình.
Cũng như cầu xin mưa thuận gió hòa, mùa màng tươi tốt.
Đồng thời tái hiện quá trình lao động, chiến đấu chống giặc, bảo vệ quê hương.
Của các bậc tiền nhân.
Những câu hát, điệu nhảy huyền bí làm cho người xem có cảm giác mình đang được sống trong một thế giới khác.
Thế giới mà quá khứ và hiện tại đang giao hòa.
Cứ thế Tết nhảy diễn ra trong 3 ngày 3 đêm liên tiếp.
Về chứng giám cho lòng thành của con cháu.
Và đây cũng là dịp con cháu được giao tiếp với tổ tiên, ông bà của mình.
Cũng là để hứa với các thế hệ đi trước, sau bao nhiêu năm sẽ lại tổ chức Tết nhảy một lần nữa.
Tạ ơn các thần linh thổ địa, bàn vương đã về tiếp nhận và chứng kiến lòng thành của gia chủ trong Tết nhảy.
Ngoài cúng tạ ơn, chủ nhà còn dâng lên cho thần linh một con lợn để cầu xin các thần linh xá tội.
Nếu trong Tết nhảy, gia chủ có điều gì sơ xuất.

Mong các thánh thần, bàn vương, gia tiên phù hộ cho gia đình, dòng họ, thôn bản sang năm mới được mạnh khỏe, bình an, mùa màng bội thu, chăn nuôi phát đạt.
Cuối cùng là lễ hóa vàng để tiễn đưa hương hồn tổ tiên trở về với quê cha đất tổ.
Sau khi buổi lễ kết thúc, chủ nhà sẽ mổ lợn chia thành nhiều phần nhỏ để biếu những người đã giúp đỡ và tham dự Tết nhảy trong 3 ngày vừa qua.
để tỏ lòng biết ơn vì đã có mặt chung vui với gia đình trong tết nhảy

Các món ăn truyền thống có dịp được ôn lại để trao truyền cho thế hệ con cháu mai sau, góp phần gìn giữ những phong tục độc đáo của dân tộc.
Thì trong suốt thời gian 3 ngày 3 đêm diễn ra Tết nhảy còn là sự đan xen giữa các nghi thức cúng tế, ăn uống vui vẻ của cả cộng đồng.
Như vậy Tết Nhảy đã góp phần quan trọng.
Trong việc củng cố sự gắn bó, bền chặt thống nhất của cộng đồng người Dao.
Và chương trình Sắc màu dân tộc kỳ này cũng xin được tạm dừng tại đây.
Mọi ý kiến đóng góp xây dựng chương trình, quý vị và các bạn có thể gửi về hòm thư điện tử.
phongvanhoa@nhandan.org.vn hoặc qua số điện thoại 043.
Còn bây giờ, xin kính chào và hẹn gặp lại.